m2 tại trạm Thủy văn Hà Nội, tạo điều kiện thuận lợi cho các công trình thủy lợi ven sông lấy nước vào hệ thống. Một là về nước cấy xuân thì đến giờ phút này đổ ải lần thứ hai. Chúng

Mực nước sông Hồng cao hơn mực nước trong hệ thống.
Các cán bộ công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Xuân Thủy tiến hành mở cửa cống lấy nước.
Công việc này được thực hiện liên tục kể từ ngày các hồ thủy điện bắt đầu xả nước.
tại trạm thủy văn hà nội tạo điều kiện thuận lợi cho các công trình thủy lợi vào hệ thống

Đông xuân 2018-2019, toàn tỉnh Nam Định dự kiến gieo cấy 74.000 hecta lúa và trồng 13.500 hecta cây rau màu.
Phấn đấu đạt năng suất lúa bình quân từ 68 tạ một hectare trở lên.
Ngay sau khi lấy đủ nước, các địa phương trong tỉnh sẽ tiến hành làm đất, gieo mạ để sản xuất.
Còn tại tỉnh Hà Nam, công tác chuẩn bị cho sản xuất vụ xuân diễn ra rất khẩn trương.
Vụ xuân năm nay, toàn tỉnh Hà Nam sẽ gieo trồng hơn 35.300 hecta, trong đó diện tích cấy lúa là hơn 30.700 hecta và diện tích cấy màu hơn 4.600 hecta.
Để chuẩn bị sản xuất vụ xuân, hệ thống kênh mương dẫn nước từ các kênh trục nội đồng đã được tỉnh chỉ đạo khơi thông để chuẩn bị cho việc lấy nước, tích trữ nước trước và sau cấy.
Các trạm bơm tạm đã hoạt động để cung cấp nước đổ ải, đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần thiết khác cho vụ xuân.
Cái đợt lấy nước đầu tiên ấy, thì Hà Nam đã chủ động lấy nước và cho đến ngày hôm nay thì có thể là cái công việc lấy nước đã hoàn thành.
Và chúng tôi thì đã hiện nay làm đất xấp xỉ 85% và bà con thì cũng đã chuẩn bị gieo mạ theo cái lịch, và chúng tôi có điều chỉnh là do thời tiết ấm thì đã điều chỉnh cái lịch gieo mạ sang ngày 25, 26 tháng 1 và đến ngày mùng 3 toàn dân xuống đồng.
Và trong vòng từ 7 đến 10 ngày thì chúng tôi.
Sẽ hoàn thành cái việc cấy và chúng tôi sẽ tiến hành chăm sóc cũng như là các cái vấn đề bón phân thì theo đúng cái hướng dẫn về mặt chuyên môn của Bộ Nông nghiệp.
Hiện nay tại các địa phương, cùng với công tác lấy nước đổ ải cho vụ đông xuân, người dân đang thực hiện làm đất và gieo mạ theo hướng dẫn của ngành nông nghiệp về khung lịch thời vụ và cơ cấu giống theo quy định.
Nước năm nay rất là thuận, cho đầy đủ hết các cánh đồng rồi. Bây giờ.
Máy là đang tiến hành làm và khả năng là làm phấn đấu là làm xong trước Tết đấy.
Giám đốc hợp tác xã thì bên ban quản trị là cũng đưa giống, cấp giống cho mình để cấy để mai kia là cân giống.
Thế rồi là điều tiết nước nôi đầy đủ, rồi là kỹ thuật gieo mạ.
Gia đình nhà tôi là cấy vào 464, có 3 suất hay là 464.
Thế thì mạ thì chúng tôi đã gieo rồi.
Và bây giờ thời tiết ấm này này cứ hàng ngày là ra kiểm tra.
Và lật đầu lên.
Và khi mà thời tiết ấm hẳn nên chuẩn bị cấy thì là chúng tôi phải mở hẳn mạ ra.
Và chăm sóc mạ, bón phớt tí phân để cho nó có sức để trước khi mang ra đồng cấy.
Dự kiến là cấy vào khoảng mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Thế còn nếu mà thời tiết mà ấm thì có thể là cấy trước.
Mà rét thì có khi là phải dừng lại.
Chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về cơ cấu giống lúa.
Cũng đã được thống.

Dựa trên những cơ sở khoa học và cơ sở thực tế.
Nhiều vụ gần đây sẽ tập trung cấy các giống lúa ngắn ngày.
Mỗi địa phương cần rà soát cơ cấu giống lúa.
Lựa chọn 3 tới 4 giống chủ lực, 3 tới 4 giống bổ sung.
Tỷ lệ mỗi giống không quá 30% diện tích để tránh rủi ro.
Dự phòng hạt giống khoảng 10%.
Các tỉnh phía Bắc thì hiện nay cơ cấu giống là khoảng hơn 90%.
Khoảng 95% là giống xuân muộn.
Còn 5% là các giống xuân chính vụ và xuân sớm.
Trực tiếp đi kiểm tra công tác chuẩn bị cho vụ đông xuân.
Tại tỉnh Hà Nam trước Tết âm lịch.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường. Thế ngoài cái này có làm thêm nghề phụ gì không?
Đánh giá cao nỗ lực của các địa phương.
Trong việc tổ chức đưa dẫn nước làm ải.
Cho đến nay, diện tích có đổ ải của khu vực Trung Du.
Và đồng bằng sông Hồng vượt mục tiêu kế hoạch đề ra.
Một là tập trung khẩn trương lấy nước từ nay.
Cho đến Tết âm lịch phải cơ bản.
Thứ hai là tập trung làm đất kỹ hơn mọi năm.
Bù lại cái yếu tố năm nay không được ải, không được hanh.
Thì năm nay là phải tập trung bừa đất thật kỹ.
Đó là cái giải pháp thứ hai.
Giải pháp thứ ba, năm nay trước tình hình đó.
Thì phải hướng dẫn yêu cầu tất cả các tỉnh.
Để hướng dẫn nông dân chúng ta tập trung bón cân đối.
Ưu tiên nân và kali đủ.
Và phương thức bón nó là chính.
Mạ phải được tôi, phải bỏ ra.
Cây ni lông phải được bỏ ra để cây mạ cứng.
Mà không bị vống, không bị cao kê quá.
Thì đấy là những biện pháp chúng ta phải tập trung xử lý.
Mục tiêu chúng ta là phấn đấu phải có cái vụ xuân được mùa to.
Thì phải thực hiện những biện pháp đó.
Trong điều kiện nền nhiệt cao, vụ xuân thường phải đối mặt.
Với nhiều khó khăn.
Quá trình sinh trưởng và phát triển cây lúa.
Ảnh hưởng hoặc kéo theo nhiều sâu bệnh bùng phát.
Đặc biệt là dày nâu, sâu cuốn lá và sâu đục thân.
Sẽ diễn biến phức tạp.
Vì vậy, người dân cần tuân thủ hướng dẫn kỹ thuật.
Của cán bộ nông nghiệp.
Sau khi cấy, cần phải thăm đồng thường xuyên.
Theo dõi chặt chẽ sâu bệnh và biểu hiện sinh trưởng của lúa.
Để xử lý sớm và kịp thời để có một vụ xuân thắng lợi.

Loài hoa tượng trưng cho tình yêu.
Thuần khiết cũng như khả năng vượt lên trong cuộc sống.
Một loài hoa mang vẻ đẹp mong manh, tàn và nở theo giờ.
Loài hoa có giá trị sử dụng cao trong cả ẩm thực và y học.
Đó chính là hoa của cây bồ công anh.
Một loài cây nhỏ bé nhưng lại có vẻ đẹp lẫn giá trị sử dụng tuyệt vời.
Cây hoa bồ công anh là một loài cây thân thảo thuộc họ Cúc, sống một năm hoặc 2 năm.
Ở Việt Nam, cây bồ công anh còn có nhiều tên gọi khác nhau như rau bổ cóc, cây răng sư tử, rau lưỡi cày, mũi mác, diếp hoang, diếp trời.
Hoa từ cây bồ công anh có hình cầu, màu trắng, phát tán bằng hạt nhờ gió.
Đây là loài hoa mang vẻ đẹp mong manh.
Hoa bồ công anh tàn và nở theo giờ.
Vì vậy, những người chăn nuôi còn xem loài hoa này là một chiếc đồng hồ báo thời gian.
Cây bồ công anh thân thảo, sống từ 1 đến 2 năm, mọc thẳng, cao 0,5 đến 1 mét, hầu như không phân cành.
Cây bồ công anh là loài cây rất có giá trị trong y học cũng như biểu tượng ở nhiều khu vực trên thế giới.
Hoa bồ công anh rất dễ trồng và có thể thu hoạch được sau 4 tháng trồng.
Hoa bồ công anh nở vào tháng 6 đến tháng 7 hàng năm.
Bồ công anh có vị đắng nhưng có thể ăn được.
Cả hoa, lá và quả đều có thể sử dụng được.
Bạn có thể sử dụng bồ công anh.
Ở dạng tươi hay khô tùy thích.
Bồ công anh tươi thường được sử dụng như một loại rau.
Bạn có thể dùng lá bồ công anh, hoa bồ công anh để nấu canh, làm salad, luộc, xào.
Đã từ lâu, bồ công anh được coi là một loại dược liệu sử dụng rộng rãi trong ẩm thực cũng như y học.
Lá của bồ công anh thường được hái về ăn sống hoặc làm salad.
Hay có thể dùng tươi hay phơi hoặc sấy nấu khô, uống như một bài thuốc chữa bệnh kém tiêu hóa, mụn nhọt, đau dạ dày.
Thậm chí ở Mỹ, hoa bồ công anh còn được xem là thần dược bởi nó có nhiều tác dụng chữa bệnh như điều trị dạ dày.
Còn ở Đức, hoa bồ công anh không chỉ được trồng để ngắm mà còn được dùng để làm món mật hoa rất ngon và tốt cho sức khỏe.
Cụ thể, bồ công anh được sử dụng như một loại thảo dược giúp chữa nhiều bệnh khác nhau, đặc biệt là thận và gan.
Ngoài ra, bồ công anh còn giúp tăng sản xuất mật và lợi tiểu, giúp làm sạch cơ thể một cách tự nhiên.
Gần đây, các nhà khoa học mới phát hiện loại thực vật này còn có hiệu quả trong điều trị ung thư. Rễ của nó có thể cải thiện hệ thống miễn dịch, có hiệu quả tốt với ung thư tuyến tiền liệt, ung thư phổi.
Bồ công anh cải thiện các chức năng của gan thông qua kích thích gan một cách tự nhiên và thúc đẩy tiêu hóa.
Nhờ các chất oxy hóa mà rễ bồ công anh có thể loại bỏ độc tố tích tụ lâu ngày trong gan, giúp tái cân bằng điện giải và tái lập các hydrat.
Đông y sử dụng cây bồ công anh để chữa chứng chán ăn, khó chịu.
Dạ dày, đau khớp, đau nhức cơ bắp.
Bồ công anh cũng có tác dụng lợi tiểu và làm thuốc nhuận tràng để tăng co bóp thành ruột.
Loại thảo dược này còn được sử dụng như thuốc dưỡng da, bổ máu, tăng cường tiêu hóa và dùng làm thuốc bổ.